Nhiều dự án nhà ở được triển khai.
Bỏ quên công trình công cộng.
Hạ tầng đô thị bị nghẹt.
Áp lực lên môi trường, giao thông.
Bỏ quên xây công trình công cộng, cần sớm xử lý.
Theo kết quả giám sát về việc xây dựng trường học tại các khu đô thị mới.
Khu nhà ở trên địa bàn thành phố Hà Nội từ năm 2016 đến tháng 3 năm hai.
Năm 2019, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã chỉ ra nhiều khu đô thị mới, khu nhà ở.
Chủ đầu tư chỉ chăm chăm xây nhà để bán mà bỏ quên xây trường học.
Thậm chí nhiều khu nhà ở cả chục năm nay.
Nhưng đất trường học vẫn bỏ hoang gây bức xúc dư luận và dây dưa kéo dài.
Thực tế, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Xây dựng đã ban hành nhiều văn bản về vấn đề này.
Song tình trạng này vẫn chưa thay đổi.
Không chỉ là trường học mà các dự án cộng đồng khác như khu vui chơi trẻ.
Em, bãi đậu xe cũng mới chỉ tồn tại trên giấy tại nhiều khu dự án.
Dù nhà đã được đưa vào sử dụng nhiều năm.
Theo kế hoạch thanh tra năm 2020 này.
Thanh tra Bộ Xây dựng sẽ thanh tra công tác quy hoạch xây dựng.
Điều chỉnh quy hoạch xây dựng, quản lý xây dựng tại nhiều khu vực.
Đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Xây dựng cũng sẽ có báo cáo chính phủ về những quy hoạch bị điều chỉnh trái quy định.
Vào quý I năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn.
Hệ quả của việc các trung cư.
Mọc lên san sát đã và đang khiến cho nhiều người bị ảnh hưởng.
Từ giao thông, môi trường, giáo dục.
Trong khi các công trình công cộng phục vụ cộng đồng.
Thành phần không thể thiếu của các dự án lại dễ bị rơi vào tình cảnh trên giấy.
Và quên không triển khai.
Phải chăng chúng ta chưa có đủ thiết chế để xử lý tình trạng này?
Mời quý vị và các bạn cùng đi tìm câu trả lời.
Từ tiến sĩ kiến trúc sư Ngô Trung Hải, Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch và Phát triển Đô thị Việt Nam.
Trong cuộc trao đổi cùng với biên tập viên Hoàng Trang.
Xin được mời biên tập viên Hoàng Trang và khách mời ngày hôm nay ạ. Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2. Thưa tiến sĩ Ngô Trung Hải, theo ông thì nguyên nhân chính nào khiến cho các chủ dự án dễ dàng bỏ quên cái việc xây dựng các công trình công cộng phục vụ cộng đồng ạ? Các công trình công cộng ở trong các dự án đô thị mới thường bị bỏ quên, chủ yếu các chủ đầu tư tập trung vào xây dựng một.
Những công trình dịch vụ công cộng mà có lợi luôn.
Ví dụ như là các trung tâm thương mại, các khu vực bán hàng, các nhà hàng.
Ở trong cái khu nhà ở đấy họ quan tâm cái đó.
Chứ còn những cái công trình về giáo dục, y tế hay những công trình thể dục thể thao.
Hay một số những cái khu công viên, tức là nằm trong cái khái niệm về không gian công cộng.
Thì dường như là chưa được tập trung để đầu tư vào cái này.
Dẫn đến cái tình trạng là những cái khu.
Khu dự án, những khu đô thị mới thiếu những cái đó.
Nó có một cái hiện tượng là không có ai để một thời gian rất dài.
Không có ai đầu tư vào cái khu công viên này.
Và thậm chí họ có thể lờ đi đi.
Không có ai đầu tư vào những công trình giáo dục này.
Họ có thể lờ đi và họ xin điều chỉnh quy hoạch để biến cái khu đấy.
Biến thành khu đất để xây dựng nhà ở.
Có phải chủ đầu tư dự án đây là buộc phải làm tất không?
Một mặt nào đó khi anh cam kết thực hiện dự án này.
Thì phải nói thẳng là chủ đầu tư anh phải cam kết thực hiện toàn bộ cái dự án được duyệt.
Thế trong rất nhiều cái thành phần dự án được duyệt ấy.
Thì nó có cái mối quan hệ giữa trách nhiệm của chủ đầu tư với trách nhiệm của chính quyền đô thị đấy.
Ví dụ chủ đầu tư họ sẽ làm tất cả trong cái khu vực của họ, diện tích của họ được phê duyệt.
Nhưng việc kết nối ở ngoài là hệ thống hạ tầng.
Cái việc sau này sẽ quản lý an ninh đương nhiên là chính quyền đô thị và rõ ràng là có mối quan hệ.
Đây thì lại còn tất cả những.
Công trình từ công viên này, từ các công trình công cộng, ví dụ như giáo dục y tế đây.
Thì chính quyền đô thị đã tạo điều kiện cho anh để anh có thể xây được cái đấy bằng cách không lấy tiền sử dụng đất.
Nhưng anh không được toàn quyền cái đó.
Anh không được toàn quyền cái đó vì chính quyền khi đã bỏ tiền cái đấy ra rồi.
Tức là người ta không lấy tiền anh rồi, thì đương nhiên người ta quản lý cái đấy.
Người ta xem anh, buộc anh phải xây cái đấy, buộc anh không phải được làm khác cái đấy.
Nhưng bản thân họ thì lại cũng không có trách nhiệm gì cụ thể.
Cho nên cái câu chuyện đây là đang lửng.
Lơ giữa cái người mà buộc phải xây dựng cái công trình giáo dục này với cái người quản lý cái miếng đất này.
Đấy, hiện nay thì tôi biết trong rất nhiều dự án hiện nay không có ai thúc ép chủ đầu tư là buộc ông phải làm này.
Thì ông cấp này.
Mới Bộ Xây dựng mới đưa ra một cái ý nhỏ thôi, tức là nếu ông không thực hiện cái công trình này.
Thì thậm chí là chính quyền đô thị đề nghị là tiếp tục không cho ông thực hiện những dự án mới.
Vậy thì giải pháp nào để có thể giải quyết được thực trạng này?
Cái giải pháp đầu tiên phải nói là.
Khi được phê duyệt bất cứ dự án nào thì cái cam kết thực hiện dự án.
Cũng như là cái quá trình theo dõi thực hiện dự án ấy.
Điều chỉnh lại các dự án đấy phải hết sức là làm chặt chẽ.
Và cùng với chủ đầu tư để gỡ cái câu chuyện này.
Chứ không phải là chỉ đẩy về trách nhiệm tôi chỉ là quản lý, tôi đứng trên.
Và ông chủ dự án ông buộc ông phải làm.
Tại vì đấy cũng là một công trình dịch vụ cho người dân.
Cái điểm thứ hai ấy,
Là nghĩ ra được những cái biện pháp cụ thể để cái hệ thống quản lý.
Và những người muốn tham gia lĩnh vực này nắm.
Nắm bắt được cái quỹ đất này.
Và cái người muốn tham gia cái này.
Thì họ làm thế nào để gặp nhau?
Và để kêu gọi trong đầu tư cái lĩnh vực này.
Thì hiện nay là cái này là đang bỏ trống rất nhiều.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng là các dự án không thể được phê duyệt, triển khai.
Khi thiếu các mảng về xây dựng công trình công cộng.
Tuy nhiên, đây lại là một thực tế tồn tại khá lâu tại nhiều dự án.
Nhiều ngôi trường hay khu đậu đỗ xe, công viên chỉ mới nằm trên giấy của dự án.
Hy vọng các cơ quan chức năng sớm có giải pháp sau khi rà soát.
Để có thể sớm giải quyết rứt điểm hay xử lý nghiêm các đơn vị vi phạm.